Tại buổi thảo luận tổ chiều ngày 24 tháng 10 tại Quốc hội về dự án công trình hồ chứa nước Capet, đa số đại biểu đồng thuận về tính cần thiết của dự án, tuy nhiên cũng đề nghị việc thực hiện cần minh bạch, bảo đảm đúng mục tiêu đề ra.
Theo tờ trình của Chính phủ, thì tổng diện tích chiếm đất của dự án là 693,31 ha, trong đó diện tích đất rừng là 680,41 ha, tổng mức đầu tư của dự án là 585,647 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2024. Hiện dự án này có đầy đủ hồ sơ theo đúng quy định của pháp luật để trình xin ý kiến Quốc hội.
Theo ý kiến của đa số đại biểu, việc xây dựng hồ chứa nước là rất cần thiết cho người dân nơi đây.

Tới là ảnh hưởng gì để không khéo rồi sợ cái hiệu quả nó không mang tính lâu dài ổn định thì nó không tốt. Cho nên là tôi tán thành quan điểm chủ trương, nhưng mà cố gắng làm cho nó thật tốt để mang lại lợi ích cao nhất cho dân. Ta biết rằng đây là cái vùng mà mưa thì rất là lớn nhưng mà sau đó thì lại rất cạn khô. Do vậy việc có một cái hồ để điều hòa, để giữ nước là cực kỳ quan trọng để đảm bảo cung ứng nước cho người dân. Thế vì thế đây là một cái dự án tôi nghĩ rằng rất là khả thi và phù hợp, bởi vì nếu chúng ta không có những cái dự án như này thì bà con sẽ phải di dân, và việc di dân đó sẽ ảnh hưởng khá là nhiều đến đời sống của bà con.
Tuy nhiên, vì dự án này có liên quan đến rừng đặc dụng nên nhiều đại biểu cũng đề nghị xem xét một cách kỹ lưỡng, báo cáo đánh giá tác động, tránh đưa một chiều.
Với cái số tiền thì nó không lớn nhưng mà vẫn đưa vào cái dự án quan trọng quốc gia.
Bởi vì nó liên quan đến rừng đặc dụng. Thế và cái diện tích rừng đặc dụng ở đây thì nó cũng không phải là nhỏ, là 162 hecta rừng đặc dụng và nó cũng gắn với cái khu bảo tồn núi Ông.
Dù chúng ta thấy rằng là thực sự cần thiết phải đầu tư xây dựng một cái hồ như vậy, nhưng bên cạnh những cái mặt được thì cũng nên nhìn nhận rằng là cái đánh giá cái tác động môi trường.
Theo báo cáo thẩm tra, việc đầu tư xây dựng hồ chứa nước Capet nhằm tạo nguồn cung cấp nước ổn định.
Phục vụ cho sản xuất.
Nông nghiệp của huyện Hàm Thuận Nam.
Nước cho sinh hoạt của người dân khu vực huyện Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết.
Cấp nước cho sản xuất công nghiệp của khu công nghiệp Hàm Kiệm 2.
Cắt giảm đỉnh lũ cho vùng hạ du sông Cà Ti.